Kính chào quý vị và các bạn đến với tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay.
Ngày 5 tháng 12 vừa qua, Ngân hàng Nhà nước đã quyết định tăng chỉ tiêu tín dụng thêm 1,5 đến 2% cho toàn hệ thống các tổ chức tín dụng.
Tương đương lượng tiền từ 156.000 đến 200.000 tỷ đồng cho nền kinh tế.
Điều khiến nhiều người quan tâm là tín dụng cấp thêm này sẽ chảy vào đâu và ngành kinh tế nào sẽ được hưởng lợi.
Tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Thế Minh, giám đốc phân tích công ty cổ phần chứng khoán Yuanta Việt Nam.
Vâng, xin cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Ngày 8 tháng 12 vừa qua, ông Đào Minh Tú, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước cho hay.
Việc quyết định nới room tín dụng thêm 1,5 đến 2% để các tổ chức tín dụng có thêm nguồn lực.
Mở rộng tín dụng đối với những doanh nghiệp, đối tượng, lĩnh vực cần thiết trong nền kinh tế.
Đồng nghĩa với việc.
Sẽ có thêm khoảng 240.000 tỷ đồng được cung ứng thêm cho nền kinh tế.
Kể từ nay đến hết năm 2024.
Việc phân bổ tín dụng có nhiều mong muốn và mục tiêu đặt ra.
Trước hết, mục tiêu chính là tạo điều kiện để các ngân hàng thương mại mở rộng tín dụng vào những lĩnh vực cần thiết.
Nhưng việc phân bổ tín dụng chỉ dành cho những ngân hàng có thanh khoản dồi dào và thực hiện chính sách giảm lãi suất hiện nay.
Đến thời điểm hiện tại, tăng trưởng tín dụng đạt 12,5%.
Như vậy, room tín dụng mà theo phân bổ.
Chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng 14.
Vẫn còn 1,8.
Cộng gần 2% tăng thêm.
Thì có khoảng 3,8% room tín dụng cho thời gian tới.
Có thể nói, dư địa khá lớn cho các ngân hàng thương mại.
Cung ứng vốn cho các doanh nghiệp, nền kinh tế.
Nhưng điều quan trọng.
Khi có thêm room tín dụng.
Các ngân hàng thương mại cũng phải chủ động.
Tích cực huy động các nguồn vốn nhàn rỗi trong xã hội.
Để tạo nguồn cho vay.
Thưa ông Minh, áp lực về tỷ.
Giá mới vừa hạ nhiệt.
Lạm phát thì tạm thời được kiểm soát.
Nhưng ngân hàng nhà nước đã lập tức tăng chỉ tiêu.
Tín dụng thêm 1,5.
Cho nền kinh tế.
Phải chăng cần phải giải cứu điều gì thưa ông?
Chúng ta thấy rằng là trong cái năm 2022 vừa qua.
chín tháng đầu năm vừa qua
Chúng ta đã kiểm soát rất là tốt về cái tình hình lạm phát.
Và tỷ giá của chúng ta cũng không tăng quá nóng.
Khi mà cái bối cảnh là.
Tình hình tỷ giá của các quốc gia khác.
Đều tăng trưởng nóng trong cái thời gian vừa qua.
Như vậy thì tôi cho rằng là.
Cái.
Đó là những cái mục tiêu chính để mà chúng ta.
Để chúng ta khôi phục lại cái.
Hoặc là cái gia tăng thêm cái.
Room tín dụng.
Trong cái thời gian tới.
Đặc biệt là cái thời điểm cuối năm.
Khi mà các doanh nghiệp cái nhu cầu.
Về cái vốn tín dụng là khá cao.
Chưa kể thì chúng ta thấy rằng là trong cái thời gian vừa qua.
Thanh khoản của thị trường bất động sản.
Vẫn tiếp tục duy trì ở mức thấp.
Trong năm thứ ba liên tiếp.
Như vậy thì điều này nó có thể sẽ ảnh hưởng đến cái.
Cái tình hình tăng trưởng.
Của các doanh nghiệp bất động sản.
Bối cảnh là khi.
Các doanh nghiệp bất động sản.
Đang khá là khó khăn trong cái thanh khoản của mình.
Vào cái thời điểm cuối năm.
Và ngoài ra thì chúng ta thấy là áp lực rất lớn.
Của các doanh nghiệp bất động sản.
Trong cái thời điểm cuối năm.
Đó là các khoản đáo hạn trái phiếu.
Do đó chính vì thế mà tôi cho rằng là.
Cái việc mà nới lên thêm một cái nguồn room tín dụng.
Cho nền kinh tế.
Thì nó cũng sẽ giải quyết được cái vấn đề.
Bài toán về cái thanh khoản của thị trường bất động sản.
Và đặc biệt nhất là những cái khó khăn.
của các doanh nghiệp bất đồng sản
Trong năm 2022.
Cuối cùng thì tôi cho rằng là.
Có thể nó cũng sẽ là một cái yếu tố tác động tích cực.
Đối với cái lĩnh vực sản xuất.
Vâng, trong tuần trước chúng ta đã đề cập.
Tới việc các ngân hàng đua nhau tăng lãi suất huy động.
Rồi tuần này Ngân hàng Nhà nước.
Quyết định tăng chỉ tiêu tín dụng.
Phải chăng các ngân hàng thương mại?
Đã đón đầu được quyết định này.
Phải không thưa ông?
Tôi cho rằng thì cái quyết định về tăng lãi suất thông.
Tăng cái mức tín dụng thông thường vào mỗi năm.
Cái diễn biến bình thường ấy.
Thì thông thường là ngân hàng nước có thường.
Có những cái động thái là tăng thêm room tín dụng.
Vào thời điểm cuối năm.
Tuy nhiên năm nay chúng ta là cái năm.
Mà chúng ta cũng tương đối khá là đặc biệt.
Khi mà nhiều cái yếu tố nó tác động từ vĩ mô.
Như là lạm phát và tỷ giá.
Trong cái bối cảnh là khi các ngân hàng quốc gia.
Các quốc gia khác cũng đang có cái khuynh hướng.
Là tăng lãi suất và thắt chặt cái chính sách tiền tệ.
Như vậy thì rõ ràng là.
Một cái động thái vừa qua của ngân hàng nhà nước.
Có thể nó cũng sẽ một cái phần.
Mà khiến cho các ngân hàng thương mại.
Cũng tương đối khá là bất ngờ.
Trong cái việc mà quyết định của từ cái ngân hàng nhà nước.
Và thực ra cái quyết định này.
Nó cũng có một cái phần bất ngờ đối với thị trường.
Vâng thưa ông, mặc dù Ngân hàng Nhà nước yêu cầu.
Các tổ chức tín dụng tập trung vốn.
Vào lĩnh vực sản xuất kinh doanh.
Các lĩnh vực ưu tiên theo chủ trương của chính phủ.
Nhưng cũng không khuyến cáo vốn thị trường.
Vào bất động sản.
Vậy ông có cho rằng một phần vốn.
Sẽ chảy vào thị trường bất động sản không ạ?
Tôi cho rằng là bản thân có thể có khả năng.
Là một phần vốn sẽ chạy vào cái lĩnh vực bất động sản.
Khi mà bối cảnh trong cái thời gian vừa rồi.
Chúng ta thấy rằng là cái nhu cầu.
Về thanh khoản của thị trường bất động sản.
Nhu cầu về các khoản.
Vay các khoản đáo hạn vào cuối năm.
Đặc biệt nhất là cái nghĩa vụ.
Về các trái phiếu.
Thì như vậy thì tất cả những cái nhu cầu đó.
Nó đang khiến cho.
Cái vấn đề về giải quyết.
Cái dòng vốn dịch chuyển vào bất động sản là khá cao.
Ngoài ra chưa kể chúng ta biết rằng là hiện nay.
Cái dư nợ trong tổng bất động sản hiện tại.
So với cái tổng dư nợ của các ngân hàng.
Hiện nay thì đối với khối bất động sản.
Thì nó đang chiếm khoảng xấp xỉ là 20%.
Như vậy thì đặc biệt là trong kể cả.
Trong lĩnh vực sản xuất thì rất nhiều doanh nghiệp.
Họ cũng gián tiếp sử dụng cái tài sản.
Đảm bảo là bất động sản.
Làm cái khoản đảm bảo cái khoản vay của mình.
Như vậy thì do đó chính vì thế trong cái bối cảnh.
Là vào thời điểm cuối năm các doanh nghiệp.
Cần nhu cầu về vốn lưu động để trong cái phục vụ.
Cái việc là hoạt động sản xuất kinh doanh.
Phục vụ cho cái kỳ holiday của các quốc gia.
Trong thời gian tới.
Như vậy thì do đó là cái áp lực và cái nhu cầu vốn là khá cao.
Và do đó tôi cho rằng là nhiều khả năng cao.
Là cái cũng sẽ có cái sự dịch chuyển.
Cái dòng vốn này vào lĩnh vực bất động sản.
Trong cái thời điểm, đặc biệt là trong cái việc mà.
Tăng nới room thêm.
Của ngân hàng nhà nước.
Mặc dù Ngân hàng Nhà nước.
Nới room tín dụng thêm 1,5 đến 2%.
Nhưng rất khó dự đoán.
Nguồn vốn có thể chảy vào lĩnh vực.
Bất động sản cũng như việc.
Người dân có nhu cầu vay mua nhà.
Chưa thể tiếp cận được hay không?
Do vậy, doanh nghiệp bất động sản.
Phải tính đến phương án đa dạng hóa nguồn vốn.
Ngoài kênh tín dụng ngân hàng.
Và với việc nới room tín dụng.
Sẽ tác động đến toàn bộ các ngành nghề khác.
Không riêng gì bất động sản.
Theo đó, các ngành sản xuất sẽ phục hồi.
Và kích thích tiêu dùng cuối năm.
Khi bức tranh kinh tế cuối năm có nhiều điểm sáng.
Niềm tin vào thị trường sẽ phục hồi.
Đánh giá của nhiều chuyên gia cho rằng.
Thị trường bất động sản vừa qua vừa thiếu vốn.
Vừa mất niềm tin khiến thanh khoản đóng băng.
Thị trường bất động sản có hiệu ứng lan tỏa.
Và khi niềm tin được phục hồi.
Sẽ khiến cho thị trường có tác động tích cực.
Theo đó, thanh khoản được cải thiện.
Tuy nhiên, các nhà đầu tư.
Có niềm tin vào thị trường.
Được nhà nước quan tâm bằng một loạt các động thái.
Như nới room tín dụng.
Bản chất việc có nguồn vốn.
Là giải quyết vấn đề thủ tục khơi thông được nguồn cung.
Việc nới room tín dụng vào những tháng cuối năm.
Là tín hiệu tích cực đẩy thanh khoản.
Đang đóng băng trên thị trường bất động sản.
Vâng, thưa ông, trong tháng trước.
Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh.
Kiến nghị nới trần tín dụng thêm 1%.
Hỗ trợ cho thị trường bất động sản.
Liệu lần tăng tín dụng này?
Của ngân hàng nhà nước.
Có phải là một phần để hỗ trợ?
Cho thị trường bất động sản không thưa ông?
Thực tế ra thì về bản thân thì chúng ta thấy rằng là.
Chính phủ từ đầu năm đến đây.
Khuyến khích là cái dòng vốn tín dụng.
Không nên là dịch chuyển quá nhiều vào.
Lĩnh vực thị trường bất động sản.
Khi mà chúng ta thấy là năm 2021.
Là một cái thời điểm mà tăng nóng của thị trường bất động sản.
Và thời điểm đầu năm chúng ta cũng thấy.
Nhiều cái sự kiện liên quan đến cái thị trường bất động sản.
Cũng đang gây ảnh hưởng đối với.
Thị trường và cái sự tăng bất bình thường.
Như vậy thì do đó cái việc mà chúng ta kiểm soát cái.
Dòng vốn lại nó cũng là một cái.
Khiến cho thanh khoản của thị trường.
Trong thời gian vừa qua sụt giảm.
Tại thị trường bất động sản.
Tuy vậy thì với cái việc mà nới room thêm ấy,
Thì tôi cho rằng.
Nó cũng chỉ là một phần để hỗ trợ.
Cho cái thanh khoản thị trường bất động sản khôi phục lại.
Khi mà phần lớn room thì hiện nay.
Chính phủ vẫn đang khuyến khích rất nhiều.
Vào cái việc là chảy vào lĩnh vực sản xuất.
Trong thời gian tới.
Nhưng mà có thể vô tình có thể.
Nó cũng sẽ khiến cho cái dòng vốn dịch chuyển vào.
Hỗ trợ cho cái thanh khoản của thị trường.
Có thể khôi phục lại trong cái giai đoạn cuối năm.
Vậy còn các ngành kinh tế khác?
Cần được ưu tiên hỗ trợ như thế nào thưa ông?
Đối với các lĩnh vực khác thì chắc chắn là.
Cái việc ưu tiên là khá lớn.
Khi mà chúng ta thấy là.
Tình hình trong cái huy động.
Sau 9 tháng đầu năm vừa qua.
chúng ta thấy là cái mức tăng trưởng huy động
Nó chỉ đâu xấp xỉ 4% thôi.
Như vậy thì có nghĩa rằng là cái cơn khát.
Cái dòng vốn dịch chuyển vào sản xuất là rất lớn.
Trong cái bối cảnh là cái dòng vốn.
Nó cũng không được thoải mái.
Và do đó chính vì thế mà các doanh nghiệp cũng không lựa chọn.
Cái việc kênh đầu tư cho.
Gọi là gia tăng cái tài sản của mình trong năm nay.
Và thay vào đó là tập trung vào sản xuất.
Do chính vì thế mà cái dòng vốn tín dụng.
Có thể sẽ là một cái phần.
Nó sẽ giúp cho khơi thông và cũng như là hỗ trợ thanh khoản.
Cho các doanh nghiệp trong cái thời điểm cuối năm.
Do đó chính vì thế mà tôi cho rằng.
Những cái lĩnh vực về sản xuất là.
Cũng sẽ là trong những lĩnh vực.
Được ưu tiên hút dòng vốn trong thời gian tới.
Và ngoài ra chúng ta thấy rằng là tình hình.
vào năm hai nghìn hai mươi một các doanh nghiệp sản xuất
Cũng bị chịu ảnh hưởng rất là nặng nề từ cái đợt Covid.
Và do đó.
Nếu mà chúng ta không có những cái dòng vốn.
Hỗ trợ kịp thời.
Thì có thể sẽ dẫn đến một cái hệ lụy.
Là cái lãi suất sẽ có cái khuynh hướng tăng lên.
Trong khi đó là năm 2021 các doanh nghiệp cũng đã bị ảnh hưởng rồi.
Khi mà chi phí lãi suất tăng lên.
Thì chắc chắn là cái phần lợi nhuận.
Mà các doanh nghiệp sẽ thu về.
Nó sẽ gặp khó khăn hơn.
Và thậm chí là chúng ta có thể sẽ sinh ra những cái khoản nợ xấu.
Trong tương lai nếu mà chúng ta không.
Không hỗ trợ kịp thời cho cái.
Tín dụng cho các doanh nghiệp trong thời gian tới.
Vâng, khoảng 200.000 tỷ đồng.
Tại thời điểm này sẽ tác động.
Ở mức độ nào tới nền kinh tế không thưa ông?
Cái mức tác động trong cái việc.
Khi mà chúng ta nới room tín dụng.
Đầu tiên đó nó có thể sẽ ảnh hưởng đến cái vấn đề về lạm phát.
Tuy nhiên là cái mức tăng thêm.
Việc nới room này đâu đó xấp xỉ khoảng 200.000 tỷ.
Như vậy thì với 200.000 tỷ.
Thì cái quy mô này nó cũng ảnh hưởng lạm phát.
Tôi cho rằng nó thể tương đối khá là thấp.
Và cái bối cảnh nữa đó là chúng ta thấy rằng là.
Tình hình 9 tháng đầu năm vừa qua.
Thì cái lạm phát của chúng ta vẫn đang kiểm soát rất là tốt.
Quanh quanh mức 4.5.
Như vậy thì có nghĩa là nó.
Vẫn còn đang thấp hơn dưới mức trung bình từ 2013 cho đến nay là 5%.
Như vậy thì do đó tôi cho rằng là cái việc mà tăng thêm 2% này.
Nó sẽ không ảnh hưởng đáng kể.
Lên cái tình hình lạm phát.
Trong cái thời gian tới.
Mà trong khi đó nó có thể sẽ giải quyết được.
Một cái vấn đề rất lớn của nền kinh tế.
Đó là hạ nhiệt bớt đi cái tình hình lãi suất trong thời gian vừa qua.
Khi mà cái nguyên nhân lãi suất.
Tăng trong thời gian trước đó.
Là phần lớn chủ yếu là cái room tín dụng tương đối khá là thấp.
Vâng, thưa ông Minh.
Việc tăng thêm tín dụng trong thời điểm này.
Cần phải lưu ý những rủi ro gì ạ?
Cái rủi ro mà tôi cho rằng là.
Nếu chúng ta bơm một cái nguồn tín dụng quá tay.
Và quá mức.
Thì có thể sẽ gây ra một cái vấn đề hệ lụy.
Đó là lạm phát, vẫn là câu chuyện về lạm phát.
Và có thể nó sẽ dẫn đến một cái vấn đề hơn cao hơn.
Đó là cái vấn đề về tỷ giá.
Như vậy thì lạm phát và tỷ giá vẫn là hai cái mục tiêu chính.
Mà chúng ta kiểm soát trong cái thời gian tới.
Do đó tôi cho rằng là cái bước đi.
Mà chúng ta tăng thêm 1.5 và 2 đến.
Có thể như vậy thì chúng ta có thể vẫn đạt được.
Cái mục tiêu của lạm phát và tỷ giá.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Như vậy thì nếu mà chúng ta tăng quá mức.
Thì nó có thể sẽ gây ra một cái hệ lụy như tôi đã đề cập.
Là lạm phát và tỷ giá có thể sẽ leo thang trở lại.
Cuối cùng thì việc tăng thêm tín dụng.
Vào tháng cuối năm.
Liệu có ảnh hưởng đến chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng?
Trong năm 2023 không thưa ông?
Điều này là chắc chắn.
Chúng ta thấy rằng là trong cái năm.
Cái việc mà tăng thêm.
Thêm 1.5 đến 2% như vậy thì nó đã vượt cao.
Trên 14% rồi.
Như vậy thì điều này nó sẽ tăng cái quy mô.
Tổng dư nợ của các ngân hàng trong.
Trong hệ thống ngân hàng trong thời gian tới.
Và cái rủi ro trong tương lai.
Nó có thể sẽ phát sinh nhiều nợ xấu hơn.
Trong bối cảnh là chúng ta thấy là 9.
Theo báo cáo 9 tháng đầu năm.
Các ngân hàng niêm yết cũng cái mức nợ xấu.
Cũng đã có cái khuynh hướng tăng lên đáng kể rồi.
Như vậy thì nếu mà chúng ta.
Tiếp tục tăng cái quy mô dư nợ.
Mà vượt trên 14% trong năm 2023.
Thì nó sẽ tiếp tục gây ra cái hệ lụy.
Và cái rủi ro cho hệ thống trong tương lai.
Do đó trong cái bối cảnh nữa là.
Chúng ta cũng khó mà cái tình hình kinh tế.
Trong năm sau nhiều khả năng cao.
Là chúng ta cũng sẽ giảm tốc trong cái việc mà tăng.
Tăng trưởng trong cái thời gian vừa qua.
Do đó chính vì thế mà tôi cho rằng là.
Nhiều khả năng cao ngân hàng nhà nước sẽ đặt cái mục tiêu.
Và tăng trưởng tín dụng trong năm sau là dưới 14%.
Vâng, xin cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Thưa quý vị, quyết định.
Tăng chỉ tiêu tín dụng thêm 1,5.
Đến 2% của Ngân hàng Nhà nước.
Cho toàn hệ thống của các tổ chức tín dụng.
Được cho là những giải pháp linh hoạt.
Trong tình hình hiện nay.
Thời gian tới, Ngân hàng Nhà nước sẽ bám sát.
Những dự báo tình hình.
Đặc biệt là diễn biến của lạm phát.
Để xây dựng chỉ tiêu định hướng.
Và các giải pháp điều hành tiền tệ.
tiến dụng năm hai nghìn hai mươi ba
Tiêu điểm kinh tế tuần này xin tạm dừng tại đây.
Một lần nữa xin cảm ơn ông Minh.
Đã dành thời gian tham gia chương trình.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
xin chào và hẹn gặp lại